Chương trình tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Liên quan đến vụ phóng hỏa khu nhà trọ khiến 6 người thương vong ở phường Phú Đô.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Trần Thị Thanh Hải, sinh năm 1993 ở huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Để điều tra về hành vi giết người và hủy hoại tài sản.
Vụ phóng hỏa xảy ra vào tối 31 tháng 3 tại khu nhà trọ trong ngõ 60 phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Khiến một người tử vong, 5 người bị thương, trong đó có hai trẻ em và một số tài sản hư hỏng nặng.
Quá trình điều tra xác định Trần Thị Thanh Hải là hung thủ gây ra vụ hỏa hoạn.
Sự việc bắt nguồn từ mâu thuẫn tình cảm.
Ngày 3 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm đã ra quyết định khởi tố vụ án giết người và hủy hoại tài sản.
Các quyết định khởi tố bị can Trần Thị Thanh Hải để điều tra, lệnh tạm giam 4 tháng đối với bị can này.
Đã được Viện Kiểm sát Nhân dân quận Nam Từ Liêm phê chuẩn.
Còn vào chiều qua, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp cùng với Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Hậu Giang.
Bắt quả tang hơn 20 đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu.
Đột kích sới bạc nằm sâu trong một vườn cây ở ấp Phú Lễ A, xã Phú Tân, huyện Châu Thành.
Lực lượng công an bắt quả tang 23 đối tượng trú tại tỉnh Hậu Giang và Sóc Trăng.
Tạm giữ trên sới bạc và trong người các đối tượng trên 125 triệu đồng cùng với một số tăng vật có liên quan.
Công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Quốc Tín, trú tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ đầu năm, Trần Quốc Tín đã lập tài khoản Facebook để đăng bán que test COVID-19.
Ngày 23 tháng 2 nhận được tin nhắn đặt mua 900 que test với số tiền hơn 62 triệu đồng của bị hại.
Tín đã nhận tiền nhưng không chuyển hàng.
Sau đó đối tượng khóa tài khoản mạng xã hội, tháo sim điện thoại nhằm cắt đứt liên lạc với người mua.
Hiện đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, khu đất vàng hơn 9.000 m2 với công trình từ thời Pháp.
Thuộc tại số 61 phố Trần Phú, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Hiện đang thu hút sự chú ý của dư luận.
Phá rỡ, giữ nguyên hay xây dựng công trình mới 11 tầng tại khu đất này.
Và hiện các giải pháp đang được các cơ quan chức năng tính toán.
Nhằm có giải pháp thực hiện một cách phù hợp, đảm bảo công khai và minh bạch.
Tòa nhà bốn mặt phố có lịch sử lên đến gần 100 năm.
Thế nhưng mái cổ với kiến trúc độc đáo nay đã bị dỡ xuống.
Bên trong, các khối nhà đã gần như bị phá sập hoàn toàn.
Điều này khiến nhiều người không khỏi tiếc nuối.
Khi mà cái tòa nhà đấy bị phá đi thì nó cũng rất là đáng tiếc.
Trong lịch sử phát triển đô thị của Hà Nội thì cái khu vực phía Tây Nam của Hà Nội đó.
Thì công trình cái nhà xưởng cơ khí bưu điện đó cùng với cả bệnh viện Xanh Pôn.
Cùng với cả cái tòa nhà trường nữ sinh bây giờ là Bộ Tư pháp ấy.
Nó là những cái công trình lớn đầu tiên ở khu vực đấy.
Vì thế cho nên nó có cái vai trò là những cái yếu tố, cái mốc định hình về hình ảnh đô thị.
Ở trong khu vực đấy ngay từ ngay đầu lịch sử mà đô thị hóa khu vực đấy rồi.
Được biết, đây trước là trụ sở chính và nhà máy sản xuất của công ty cổ phần thiết bị biêu điện.
Sở Quy hoạch Kiến trúc Hà Nội cho biết, công trình này không nằm trong danh mục công trình kiến trúc khác.
Xây dựng trước năm 1954, cần tập trung nguồn lực để bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa.
Đại diện Sở Quy hoạch Kiến trúc Hà Nội cũng khẳng định.
Việc di rời nhà máy ra khỏi khu trung tâm để xây dựng công trình đa năng.
Với các chỉ tiêu quy hoạch kiến trúc tại đây chỉ được cao tối đa 11 tầng.
Mật độ xây dựng 50% là phù hợp định hướng đã được Thủ tướng phê duyệt.
Và đã được các cấp có thẩm quyền xem xét chấp nhận.
Tuy nhiên, hiện việc phá rỡ và xây dựng tại khu đất này đang bị tạm dừng.
Để tiến hành kiểm tra, giả soát hồ sơ, quy trình, thủ tục triển khai dự án.
tại số 61.
Trần Phú. Thưa quý vị, vào rạng sáng ngày 9 tháng 4, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã bất ngờ kiểm tra công ty.
Trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Peso hay được gọi là quán bar.
Ở địa chỉ số 65 Võ Văn Tần, phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Tại đây, lực lượng chức năng ghi nhận có 35 bàn với 350 khách đang ăn uống rượu bia.
Nghe nhạc mạnh và có 68 nhân viên phục vụ.
Qua kiểm tra nhanh.
Công an phát hiện 74 khách và 17 nhân viên quán đã dương tính với ma túy.
Theo ghi nhận ban đầu của cơ quan công an, công ty Feso chưa thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật.
Như hoạt động quán bar vượt quá thời gian quy định, có dấu hiệu buông lỏng quản lý hoặc tiếp tay.
Để cho số đối tượng lợi dụng cơ sở kinh doanh để sử dụng ma túy trái phép.
Hình thành một tụ điểm tệ nạn xã hội gây phức tạp về an ninh trật tự.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý những sai phạm của công ty này.
Cũng như các đối tượng có liên quan.
Chỉ trong vòng 2 giờ đồng hồ, Công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn đã liên tiếp bắt giữ hai vụ, hai đối tượng.
Vì hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cụ thể như sau, vào hồi 13 h ngày 7 tháng 4 năm 2022 tại xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng.
Đối tượng Liễu Văn Huấn sinh năm 1988 là người địa phương.
Đã bị phát hiện bắt quả tang có hành vi mua bán cháy phép.
Chất ma túy. Tăng vật thu giữ gồm 3 gói nhựa chứa các chất bột màu trắng.
Đối tượng khai là heroin.
Trước đó vào khoảng 11 giờ cùng ngày, đối tượng Đàm Văn Hiến sinh năm 1974.
Chú tại huyện Văn Lãng, bị bắt giữ cùng với 9 gói ma túy heroin.
Đối tượng khai mua về để sử dụng.
Thưa quý vị và các bạn, giỗ tổ Hùng Vương, lễ hội đền Hùng năm nay.
Do Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ tổ chức có chủ đề.
Linh thiêng nguồn cội, đất tổ Hùng Vương gắn với kỷ niệm 10 năm UNESCO.
Công nhận tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương ở Phú Thọ.
Là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Năm nay, chương trình nghệ thuật khai mạc lễ hội đã được diễn ra.
Cùng với màn bắn pháo hoa tầm cao phục vụ người dân hành hương về đất tổ.
19 h ngày 9 tháng 4, người dân trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Cùng các du khách đã có mặt tại công viên Văn Lang, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Để tham dự chương trình nghệ thuật Linh thiêng nguồn cội đất tổ Hùng Vương.
Công an tỉnh Phú Thọ đã triển khai lực lượng đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Giúp người dân yên tâm khi đến tham gia chương trình. Khi mà được địa phương, tức là tỉnh Phú Thọ.
Thì tôi thấy là rất là phấn khởi và cảm thấy là đất nước càng ngày càng phát triển và thực sự mà nói là dịch bệnh nó cũng đã qua đi, cuộc sống nó hội nhập lại và chúng tôi cũng thấy là rất là phấn khởi trong niềm hân hoan là giỗ tổ của mỗi người dân của toàn tỉnh Phú Thọ và cũng như là toàn quốc ấy, đều là nghĩ ngày giỗ tổ thiêng liêng lắm. Và chúng tôi rất phấn khởi. Tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương Phú Thọ đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể.
Đại diện của nhân loại vào năm 2012, đến nay đã 10 năm.
Đây là sự kiện có ý nghĩa sâu sắc đối với người dân Việt Nam.
Mang tính cộng đồng sâu sắc, lành mạnh, gắn với hai di sản văn hóa thế giới.
Là tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương và hát xoan Phú Thọ. Em rất là vui khi mà mảnh đất của mình được sinh ra, đó chính là mảnh đất Phú Thọ. Đã có rất là nhiều những cái vị khách thập phương đến với nơi đây và đặc biệt là chương trình nghệ thuật ngày hôm nay là một chương trình.
là tính ngưỡng thờ cúng hùng vương và hát soan phú thọ
Trong ngày 10 tháng 3 âm lịch, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Sẽ chủ trì lễ giỗ tổ Hùng Vương năm Nhâm Dần hai nghìn hai mươi bốn.
Tại điện Kính Thiên trên đỉnh núi Nghĩa Lĩnh.
Đây là hoạt động lớn nhằm tưởng nhớ và tỏ lòng biết ơn công lao dựng nước của các vua Hùng.
Những vị vua đầu tiên của dân tộc, thể hiện truyền thống uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam.
Tại phiên họp thứ 14 Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Thủ tướng Phạm Minh Chính giao Bộ Y tế nghiên cứu báo cáo chính phủ trong tháng 4.
Về kịch bản với tình huống dịch bệnh có biến chủng mới, lây lan nhanh hơn, nguy hiểm hơn.
Phát huy thành quả, khắc phục hạn chế để xây dựng hoàn thiện cơ sở dữ liệu, số liệu thống kê.
Liên quan tới phòng chống dịch, đảm bảo kịp thời, chính xác và khách quan.
Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố, các cơ sở tiêm chủng trực thuộc Bộ Y tế.
Y tế bộ ngành về việc chuẩn bị tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Theo đó, tất cả những mũi tiêm mới này, các cơ sở tiêm chủng phải cập nhật mã định danh.
Để kết nối xác thực chia sẻ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đồng thời các cơ sở tiêm chủng phải thực hiện ký số ngay trong ngày để cập nhật lên hệ thống.
Cục Y tế Dự phòng tiến hành ký số tập trung để cấp hộ chiếu vaccine. Trẻ.
Từ 5 đến dưới 12 tuổi cũng sẽ được cấp hộ chiếu vaccine như đối tượng tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.